Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thể thao Việt Nam 27 tháng 3, sáng nay tại quảng trường sân vận động Mỹ Đình.
Đã diễn ra lễ phát động giải chạy báo Hà Nội mới mở rộng lần thứ 45 vì hòa bình.
Và Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân do Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội phối hợp cùng báo Hà Nội Mới tổ chức.
Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân là hoạt động thường niên được tổ chức.
Với mong muốn góp phần đẩy mạnh phong trào rèn luyện thân thể trong các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Tại lễ phát động sáng nay, gần 8.000 cán bộ, công nhân, viên chức, chiến sĩ và học sinh trong quận Nam Từ Liêm.
Cùng các vận động viên đã nhiệt tình hưởng ứng và tham gia ngày chạy.
Năm nay, sau khi căn cứ vào kết quả chạy tiêu chuẩn phổ thông của 30 quận, huyện, thị xã.
Ban chỉ đạo giải chạy cấp thành phố sẽ xét khen thưởng các đơn vị tổ chức tốt việc tập luyện và kiểm tra chạy phổ thông.
Tiếp đó, ngày chung kết giải chạy báo Hà Nội mới mở rộng lần thứ 45 vì hòa bình.
Dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 10 năm 2018 tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ và xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.